các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trước những phản ánh về việc lạm thu phí BOT trên cả nước.
Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính kiểm tra chấn chỉnh xử lý vi phạm việc lạm thu.
Gian lận phí bot và khẩn trương đề xuất giải pháp giảm gánh nặng chi phí vận tải nội địa cho người dân và doanh nghiệp.
Báo cáo Thủ tướng trong tháng 8 năm 2020.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải đề xuất giải pháp giảm gánh nặng chi phí vận tải nội địa cho người dân và doanh nghiệp.
Tập trung chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ giải ngân các dự án công trình giao thông sử dụng vốn trái phiếu chính phủ.
Được giao trong kế hoạch năm 2016. Chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính kiểm tra chấn chỉnh xử lý vi phạm việc lạm thu, gian lận phí BOT.
Trước đó, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng đã có văn bản đồng ý với kiến nghị của Bộ Tài chính.
Về việc giảm thu phí đường bộ trên đường quốc lộ cao tốc đối với nhóm xe 4 và 5 là 10.
Và giảm 10 20% mức phí đối với phương tiện nhóm 1 và nhóm 2 của 5 trạm có mức thu phí cao nhất.
Để đảm bảo tương đồng với các trạm thu phí khác.
Thời gian gần đây, tình trạng phương tiện vận chuyển hàng hóa quá tải.
Để ngăn chặn xe quá tải.
Qua đây, xã An Hòa đã xây dựng rào chắn giới hạn ở đầu đường tại thôn Tân An.
Nhưng chỉ một thời gian ngắn, các phương tiện đã húc gãy rào chắn để lưu thông.
Do phương tiện quá trọng tải lưu thông khá cao nên hiện nay tuyến đường này bị hư hỏng nặng.
Nền đường ở nhiều đoạn bị hư hỏng toàn bộ mặt đường hoặc rạn nứt.
Khiến các loại phương tiện như xe đạp, xe gắn máy đi lại rất khó khăn.
Đáng lo ngại nhất, trên tuyến đường này có hai chiếc cầu đã bị xuống cấp.
Có khả năng sẽ bị sập nếu tình trạng xe quá tải tiếp tục lưu thông qua đây.
Rất cần sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Theo báo cáo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, trong tháng 7 năm 2000.
Lực lượng chức năng tại các trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động, cố định.
Và thanh tra các sở giao thông vận tải đã tiến hành kiểm tra hơn 62.000 xe.
Trong đó gần 3.600 xe vi phạm về tải trọng, hơn 370 xe vi phạm về kích thước thùng hàng.
Đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết vẫn còn một bộ phận chủ xe lái xe.
Cố tình cơi nới kích thước thùng xe, chở hàng quá tải.
Ngoài ra trong tháng 7, qua theo dõi, Tổng cục Đường bộ Việt Nam nhận thấy.
Các địa phương đã làm tốt công tác kiểm soát tải trọng xe như Hòa Bình, Hưng Yên, Bắc Giang.
Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Bình Phước, Đồng Nai và Thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, một số địa phương có kết quả chưa tốt.
Theo phản ánh về đường dây nóng của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Vẫn còn xe có kích thước thùng hàng vượt quá quy định, xe chở vật tư vật liệu xây dựng như đất cát đá quá tải.
Lưu thông tại Hà Nội, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ sau một tuần, lực lượng cảnh sát cơ động công an thành phố Hà Nội đồng loạt ra quân.
Tăng cường xử lý những vi phạm liên quan đến trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường nội đô.
Tình trạng vi phạm giao thông đã giảm rõ rệt.
Bên cạnh đó, thông qua xử phạt vi phạm liên quan đến mũ bảo hiểm.
Cảnh sát cơ động còn phát hiện xử lý nhiều trường hợp đối tượng phạm pháp như tàng trữ mua bán trái phép.
Chất ma túy, công cụ hỗ trợ.
Và theo con số thống kê mà chúng tôi nhận được, với hơn 3.000 trường hợp vi phạm luật giao thông.
Đã bị lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội xử lý trong đợt ra quân tuần tra kiểm soát vào ban ngày.
Trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội. Ghi nhận bước đầu cho thấy ý thức của người dân trong việc chấp hành.
Quy định đội mũ bảo hiểm đã có chuyển biến rõ rệt.
Hình ảnh các tổ tuần tra có mặt khắp trên các tuyến phố đã đem lại sự an tâm cho người dân khi lưu thông. Anh Tuấn ạ. Vâng. Anh tham gia giao thông không?
Những trường hợp vi phạm không đội mũ bảo hiểm như thế này đã có dấu hiệu giảm hẳn trong những ngày vừa qua.
Hai tổ công tác của lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội tung quân giải khắp toàn thành phố, tuần tra khép kín địa bàn.
Thời gian tuần tra từ 6 giờ 30 phút đến 24 giờ hàng ngày.
Chính vì vậy, sau một tuần ra quân, số người vi phạm giao thông.
Đã có dấu hiệu giảm rõ rệt.
Bắt đầu từ mùng 1 tháng 8 thì rất nhiều các lực lượng đều ra quân và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Cho nên là sau một tuần thì có chuyển biến rõ rệt, đặc biệt là trên các tuyến phố chính là rất ít người vi phạm luật giao thông. Đa số người dân khi xuống thì đều nhận lỗi và cũng chấp hành. Sau tuần đầu ra quân, lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội đã tổng xử lý hơn 3.200 trường hợp vi phạm.
Xử phạt tại chỗ hơn 2.200 trường hợp với tổng số tiền phạt lên đến hơn 330 triệu đồng.
Điều đáng nói, ngay trong thời điểm tuần tra lưu động vào ban ngày để xử lý lỗi vi phạm không đội mũ bảo hiểm của người tham gia giao thông.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã phát hiện xử lý nhiều vụ việc có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Điển hình là các hành vi đem theo vũ khí nóng, công cụ hỗ trợ và ma túy đá.

Tàng trữ công cụ hỗ trợ trái phép, có những vụ mà lên đến có những vụ lên 45 gram ma túy khi cơ quan giám định. Nhưng là cùng 2 ngày liền thì đã bàn giao công an phường Phú Thượng hai vụ ma túy. Trong quá trình kiểm tra, lực lượng cảnh sát cơ động còn phối hợp với cảnh sát giao thông nhằm hỗ trợ giải quyết những sự cố về giao thông khi có yêu cầu.
Trong quá trình kiểm tra xử lý vi phạm về mũ bảo hiểm, nếu phát hiện thêm lỗi hoặc tội phạm sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Những hình ảnh các chiến sĩ cảnh sát cơ động tuần tra khắp địa bàn thành phố đã phần nào góp phần cải thiện tình hình vi phạm giao thông.
Đồng thời đem lại cảm giác bình yên cho người dân thủ đô.
Hơn 13.600 là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ toàn quốc kiểm tra xử lý trong 3 ngày, từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 8.